Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2000.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Sau 2,5 ngày làm việc tập trung nghiêm túc trách nhiệm, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình phiên họp thứ 35.
Nhấn mạnh khối lượng công việc cần xem xét tại phiên họp tháng 8 và tháng 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là rất lớn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành chủ động phối hợp với Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội triển khai tốt các công việc, không chủ quan.
Tránh dẫn đến việc chậm trễ trong việc chuẩn bị nội dung phiên họp, kỳ họp.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015. Báo cáo trước.
Thường vụ Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết, năm 2015 có 38 tỉnh, thành phố và Bộ Quốc phòng có kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, tổng số là 5.838 tỷ đồng.
Theo quy định của pháp luật, phần 20% được để lại cho địa phương sử dụng là 1.167 tỷ đồng.
Trên cơ sở đề nghị của các địa phương, Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép 11 tỉnh thành phố.
Được kéo dài thời gian thanh toán các khoản mua sắm trang thiết bị y tế, phương tiện vận chuyển người bệnh.
Từ nguồn 20% kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Sau thời điểm này, phần kinh phí chưa sử dụng hết được hạch toán vào quỹ dự phòng để điều tiết chung theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với tờ trình của Chính phủ.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm vì sao 11 tỉnh lại không thực hiện được theo đúng tinh thần của luật.
Giao Ủy ban Tài chính và Ngân sách của Quốc hội thẩm tra chính thức và Chính phủ hoàn chỉnh hồ sơ để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 tới đây.